Tàu SR 412 thuộc Trung tâm Phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam vừa cứu nạn thành công một thuyền viên tàu cá Quảng Ngãi bị tai biến nguy kịch trên biển.
Trước đó nhận được thông tin anh Bùi Quốc Hương, tàu QNG 95898 TS khi đang hành nghề trên vùng biển Quảng Ngãi thì bị tai biến.
Trung tâm phối hợp tìm kiếm cứu nạn hàng hải Việt Nam đã điều tàu SR 412 cùng ekip bác sĩ của Trung tâm cấp cứu 115 thành phố Đà Nẵng lên đường cứu nạn.
Bệnh nhân đã được chăm sóc y tế tích cực và đưa về Đà Nẵng để tiếp tục điều trị.